Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc người đàn ông xưng.
Tôi là ban chỉ đạo quận 7. Mới đây, Tòa án Nhân dân quận 7, Thành phố Hồ Chí Minh.
Kết thúc xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Hồ Hữu Nhân.
Sinh năm 1980, thường trú tại phường Tân Phong, quận 7.
6 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Đây là bị cáo gây náo loạn, tự xưng tôi là ban chỉ đạo quận 7.
Hồi tháng 8 vừa qua khi bị yêu cầu chấp hành nguyên tắc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo bản án, chiều ngày 29 tháng 8, bị cáo Hồ Hữu Nhân chở vợ đến siêu thị.
Aeon Mall City Mart, phường Tân Phong, quận 7 để mua sữa cho con.
Đến gần siêu thị, bị cáo dừng xe và đưa thẻ công vụ Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Covid mười chín quận 7 cho vợ để vào siêu thị.
Nhân viên siêu thị hướng dẫn vợ bị cáo cách đặt hàng trực tuyến.
Vì siêu thị không bán hàng trực tiếp.
Khi nhận cuộc gọi của vợ kêu vào giải quyết, bị cáo liền đến trước cửa siêu thị.
Nghe nhân viên kiểm soát nội bộ trình bày rằng siêu thị cần đảm bảo an toàn.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Bị cáo rút thẻ thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 quận 7 ra.
Và quát tháo, đòi gọi công an xử lý nhân viên siêu thị.
Không chỉ thế, bị cáo dùng tay hất dây răng cảnh báo phòng chống dịch covid mười chín.
Rồi xông vào bên trong buông lời thách thức.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 đề nghị khung hình phạt.
Từ 9 đến 12 tháng cải tạo không giam giữ về tội chống người thi hành công vụ đối với bị cáo.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử không chấp nhận quan điểm này.
Bởi lẽ hành vi bị cáo gây ra thuộc lỗi cố ý.
Không những khiến dư luận bất bình mà hành vi trên còn làm sụt giảm uy tín.
Của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 quận 7 nói riêng.
Cũng như Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 cả nước nói chung.
Ban đầu, ông Nhân bị khởi tố vì tội giả mạo chức vụ, cấp bậc, vị trí công tác.
Sau đó, cơ quan điều tra đổi tội danh như trên.
Tại tòa, bị cáo cho rằng cáo trạng đã nêu sai sự việc.
Bởi trước khi có chỉ thị số 16 là chỉ thị số 15 thì người dân vẫn được đi ra ngoài.
Bị cáo nhận thấy hành vi của mình là sai nhưng không phạm tội chống người thi hành công vụ.
Tại tòa, bị cáo đã bật khóc khi nói lời sau cùng.
Bị cáo chân tình, bị cáo không phải là người xấu.
Bị cáo còn sự nghiệp gia đình.
Sau khi sự việc xảy ra, bị cáo đã mất nhiều hợp đồng kinh doanh.
Trước đó, một đoạn clip ngắn ghi lại cảnh người đàn ông tự xưng là ban chỉ đạo quận 7.
Lớn tiếng quát tháo nhân viên siêu thị trên địa bàn tp hcm đã khiến cộng đồng mạng xôn xao.
Thượng tá Trần Văn Hiếu, Phó trưởng Công an quận 7 đã nắm được sự việc nhân viên bảo vệ siêu thị trên.
Bị người đàn ông chửi bới và kịp thời tiến hành điều tra làm rõ.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Ban Tuyên giáo Quận ủy quận 7 cũng cho biết.
Người đàn ông trong đoạn clip trên không phải là thành viên của ban chỉ đạo phòng chống dịch của quận.
Cũng không phải cán bộ công tác tại công an quận này.
Đoạn clip ghi lại cảnh người đàn ông gây rối trật tự này được cho là xảy ra.
Tại Aeon Mall City Mark, Kênh Đào, đường Tôn Dật Tiên, quận 7, tp hcm.
Trong clip, người đàn ông liên tục quát.
Ông ở đâu, tôi cho công an xuống gặp ông đó.
An ninh bảo vệ siêu thị đáp lại mình chính là người quản lý ở đây.
Có gì từ từ nói, không được lớn tiếng với nhau như vậy.
Người đàn ông tiếp tục quát tháo rồi đưa ra.
Chiếc thẻ la lớn, tôi là ban chỉ đạo nha.
Giỡn mặt với tôi hả? Tôi cho công an xuống.
Bảo vệ siêu thị nói với người đàn ông cứ mời và yêu cầu người này ra ngoài.
Người đàn ông tiếp tục thách thức, tôi vào đây thằng nào làm gì tôi?
Rồi yêu cầu nhân viên gọi quản lý xuống.
Người phụ nữ đi chung liên tục can ngăn nhưng ông này vẫn lớn tiếng kể chuyện.
Sau đó người này chỉ tay vào mặt bảo vệ siêu thị và nói.
Tôi nói anh nghe, tôi là ban chỉ đạo quận 7, tôi là địa phương ở đây.
Tôi quản lý địa bàn này. Ông biết tôi không? Ông chụp hình tôi vô.
Sau khi vụ việc xảy ra, nhân viên siêu thị Aeon Mall City Mart không đến công an quận 7 trình báo.
Tuy nhiên, khi nhận thông tin về vụ việc trên mạng xã hội.
Công an quận 7 đã khẩn trương vào cuộc xử lý.
Qua kiểm tra, lực lượng công an xác định người đàn ông trong đoạn video.
Là ông Hồ Hữu Nhân và mời ông làm việc.
Tại cơ quan công an, ông Nhân đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Qua xác minh, ông Nhân không phải thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7.
Đồng thời, chiếc thẻ ông Nhân sử dụng là thẻ được một tổ chức thiện nguyện.
Tại Hà Nội cấp để hoạt động từ thiện.
Thẻ này đã hết hạn sử dụng của một người bạn cho ông Nhân.
Hiểu sao về công vụ và người thi hành công vụ?
Tiến sĩ Phan Anh Tuấn, trưởng bộ môn luật hình sự, khoa luật hình sự.
Trường Đại học Luật Tp hcm phân tích.
Công vụ là việc công, còn người thi hành công vụ được hiểu bao gồm cán bộ, công chức.
Viên chức, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ lực lượng vũ trang nhân dân.
Được cơ quan tổ chức hoặc cá nhân có thẩm quyền giao thực hiện nhiệm vụ.
Quyền hạn theo quy định của pháp luật và được pháp luật bảo vệ nhằm phục vụ lợi ích.
Của nhà nước, nhân dân và xã hội, khoản 1 điều 3 Nghị định số 2.
Từ quy định này có thể thấy rằng bảo vệ siêu thị đang thực hiện nhiệm vụ có tính chất tư.
Nhiệm vụ bảo vệ siêu thị chứ không phải thực hiện nhiệm vụ có tính chất công.
Do các tổ chức công, nhà nước, tổ chức chính trị, chính trị xã hội giao nên không được coi là người thi hành công vụ. Tiến sĩ Phan Anh Tuấn nhấn mạnh. Cùng quan điểm trên, Thạc sĩ Lưu Đức Quang, giảng viên khoa luật Trường Đại học Kinh tế Luật, Đại học Quốc
nên không được coi là người thi hành công vụ

Liên tục, thông suốt và hiệu quả, bảo đảm thứ bậc hành chính và sự phối hợp chặt chẽ.
Như vậy, ngoài thành viên của các cơ quan công quyền, việc xác định tư cách người thi hành công vụ.
Đối với những chủ đề khác đòi hỏi sự cân nhắc thấu đáo khi thông qua những quyết định pháp lý.
Công khai minh bạch và đúng thẩm quyền.
Nhân viên bảo vệ không có dấu hiệu nhận diện, trang phục, thẻ công vụ.
Cũng như quyết định trao quyền của người thi hành công vụ.
Các giảng viên nhấn mạnh việc áp dụng pháp luật cần nghiêm minh và đúng đắn.
Kẻo tạo tiền lệ tùy tiện, ảnh hưởng đến quyền lợi hợp pháp của người dân.
Và uy tín của cơ quan nhà nước.
Xung quanh hành vi vi phạm của ông Nhân, các giảng viên cho rằng với những hành vi vi phạm.
Quy định về phòng chống dịch, ông Nhân bị xử lý hành chính là phù hợp.
Việc khởi tố ông tội giả mạo chức vụ cấp bậc, vị trí công tác.
Sau đó chuyển tội danh sang chống người thi hành công vụ là khiên cưỡng.
Tiến sĩ Phan Anh Tuấn phân tích, một hành vi bị coi là tội phạm thì phải có tính chất.
Nguy hiểm đáng kể cho xã hội, nếu hành vi đó không mang tính nguy hiểm đáng kể cho xã hội.
Thì xử lý bằng các biện pháp khác như hành chính, dân sự vẫn hiệu quả.
Nếu biện pháp xử phạt không phù hợp thì người dân chỉ thấy sự hà khắc của pháp luật.
Và người áp dụng pháp luật. Người dân không thấy được tính nhân đạo của pháp luật.
Không thấy được pháp luật sinh ra để bảo vệ mình, bảo vệ mọi người trong xã hội.
Thạc sĩ Lưu Quang Đức cho rằng hành vi của ông Nhân có dấu hiệu vi phạm các quy định.
Phòng chống bệnh truyền nhiễm vì tháo khẩu trang, không giữ khoảng cách khi giao tiếp.
Tại nơi công cộng và gây dối trật tự công cộng khi tự ý vén dây ngăn cách.
Bước vào bên trong siêu thị, cự cãi với bảo vệ và nhân viên siêu thị.
Những hành vi này là trái pháp luật và rất đáng lên án trong bối cảnh phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, do hậu quả của các hành vi chưa đến mức độ nghiêm trọng nên chỉ cần xử phạt hành chính.
Là đã đủ sức răn đe đối với người vi phạm cũng như phòng ngừa chung đối với xã hội.
Luật sư Phạm Công Hùng, nguyên thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao, đánh giá rằng do nhận thấy.
Việc khởi tố ông Nhân tội giả mạo chức vụ, cấp bậc, vị trí công tác là chưa phù hợp.
Nên cơ quan điều tra và Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 đã chuyển sang tội chống người thi hành công vụ.
Tuy nhiên, đối với tội chống người thi hành công vụ thì những hành vi lời nói của ông Nhân.
Với nhân viên bảo vệ siêu thị cũng chưa thỏa mãn dấu hiệu ở mặt khách quan của tội này.
Đó là ông Nhân không có hành vi dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực, dùng thủ đoạn khác.
Cản trở người thi hành công vụ hoặc ép buộc họ thực hiện hành vi trái pháp luật.
Bảo vệ siêu thị không phải là người thi hành công vụ, bởi lẽ họ không được người có thẩm quyền.
Ra thực hiện công việc.
Nhiệm vụ của họ là bảo vệ siêu thị, ngăn cản sự tùy tiện đi vào siêu thị như trường hợp ông Nhân.
Ông Nhân sau khi bị ngăn cản vào siêu thị thì nổ mình là địa phương, là quản lý địa bàn này.
Đồng thời lớn tiếng đè nẹt đòi gọi công an đến làm việc.
Giả sử bảo vệ siêu thị không xử lý được trường hợp chống đối của ông Nhân.
Đành phải gọi công an đến xử lý, thì khi đó nếu ông Nhân chửi bới, tấn công.
Cản trở công an làm nhiệm vụ thì mới coi là có hành vi chống người thi hành công vụ.
Trên thực tế, hành vi vi phạm của ông Nhân tại thời điểm dịch bệnh căng thẳng đã gây bức xúc trong cộng đồng.
Những hành vi này phải bị xử lý nghiêm.
Tuy nhiên, xử lý nghiêm phải bao gồm cả sự rõ ràng, minh bạch và đúng pháp luật.
Luật sư Phạm Công Hùng nhấn mạnh.
Từ những phân tích trên cho thấy không đủ cơ sở để xử lý trách nhiệm hình sự đối với ông Nhân.
Do đó, cơ quan có thẩm quyền có thể xử lý hành chính đối với ông Nhân cũng đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.